Vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành chất vấn Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí.
Nhóm vấn đề về công tác phòng chống tham nhũng, xử lý án kinh tế tham nhũng tiếp tục là một vấn đề được các đại biểu đặc biệt quan tâm.
Trong phiên chất vấn vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã tham gia giải trình và trả lời chất vấn của các đại biểu.
Mở đầu phiên chất vấn, nhiều vấn đề nóng đã được các đại biểu gửi tới Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao như tăng cường năng lực thực hành quyền công tố, tỷ lệ giải quyết đơn đề nghị giám đốc thẩm, tái thẩm, đặc biệt là vấn đề nâng cao hiệu quả công tác của Viện Kiểm sát trong phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần chỉ đạo phải tiếp tục xây dựng và hoàn thiện thể chế về quản lý kinh tế và phòng chống tham nhũng, kịp thời khắc phục những bất cập để không thể tham nhũng.
Qua giải quyết các vụ án tham nhũng lớn, đồng chí đã có những chỉ đạo và có những biện pháp gì để thực hiện chỉ đạo nêu trên của đồng chí Tổng Bí thư? Câu hỏi này tôi cũng xin được gửi tới đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Việc giải quyết vụ án hành chính, vụ việc dân sự, kiểm sát thi hành án hình sự, dân sự, hành chính, công tác cán bộ của ngành kiểm sát.